Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã đưa 4 ngư dân và tàu cá gặp nạn trên vịnh Bắc Bộ về bờ an toàn.
Mặc dù các ngư dân đã triển khai mọi biện pháp nhưng không thể khắc phục được sự cố.
Nên thuyền trưởng tàu đã yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Vị trí bị nạn cách Hải Phòng khoảng 50 hải lý về hướng đông nam.
Trước đó, ngày 13 tháng 10, tàu cá HP 9072 TS đang hoạt động trong khu vực Vịnh Bắc Bộ thì bị nước tràn vào tàu.
Nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã ngay lập tức triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Huy động các tàu thuyền đang hoạt động quanh khu vực hành trình tới cứu nạn thuyền viên tàu HP 9072 TS.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Giao thông Vận tải, Cục Hàng hải Việt Nam.
Trung tâm đã nhanh chóng điều động tàu chuyên dụng tìm kiếm cứu nạn SR 411 thường trực tại Hải Phòng lên đường cứu nạn thuyền viên tàu HP 9072 TS.
Đến 1 giờ sáng ngày 14 tháng 10, tàu tìm kiếm cứu nạn hàng hải SR 411 đã đưa bốn ngư dân bị nạn cùng tàu HP 90.
Về cầu cảng Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 1 tại Hải Phòng, đảm bảo an toàn tuyệt đối tính mạng, tài sản và phương tiện.